Kính chào quý vị và các bạn.
Tăng trần giá vé máy bay nội địa từ ngày 1 tháng 3.
Chứng khoán Việt thu hút nhà đầu tư ngoại.
Lưu ý trong mua vàng trong ngày vía thần tài.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng là một trong những dịp quan trọng.
Để người dân cầu tài lộc, sung túc và may mắn.
Để việc mua bán vàng được thuận lợi, người dân cũng nên lưu ý.
Trong bối cảnh nhu cầu mua bán vàng tăng cao, giá cả có nhiều biến động.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Nhiều công ty vàng bạc đá quý đã đưa ra nhiều sản phẩm đa dạng.
Như vòng miếng, nhẫn, lắc, tượng thần tài.
Năm nay, nhẫn tròn trơn vàng rồng Thăng Long được nhiều người dân ưa chuộng.
Bên cạnh đó là vàng miếng, các loại trang sức bằng vàng.
Còn đối với mỹ nghệ vàng, sản phẩm mạ vàng.
Khách hàng có thể chọn mua theo sở thích, theo tuổi.
Tuy nhiên, các sản phẩm này thường không thể bán lại.
Bởi hầu hết cửa hàng đều không thu mua mặt hàng này.
Đặc biệt, nhà đầu tư và người dân nên chọn mua vàng ở những cửa hàng uy tín.
Để bảo đảm chất lượng, lấy hóa đơn đầy đủ.
Thuận tiện cho các giao dịch mua đi bán lại sau này.
Sau kỳ nghỉ Tết dài ngày, thị trường chứng khoán đang có những chuyển biến tích cực.
Thu hút sự chú ý của nhiều nhà đầu tư ngoại.
Sau giai đoạn bán ròng liên tục, các nhà đầu tư nước ngoài.
Đã quay trở lại mua ròng từ đầu năm nay.
Khối lượng mua ròng hiện đã đạt hơn 875 triệu cổ phiếu.
Giá trị mua ròng trên 787 tỷ đồng, tính riêng trên sàn HOSE.
Theo VinaCapital, có rất nhiều yếu tố để hấp dẫn dòng vốn ngoại quay trở lại Việt Nam.
Bao gồm việc tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết.
được dự báo ở mức 13.
Đồng thời, định giá của các doanh nghiệp niêm yết hiện nay.
Đang ở mức thấp nhất trong vòng 10 năm.
Mức định giá này đang hấp dẫn sự chú ý của nhiều nhà đầu tư ngoại.
Bên cạnh đó là các động thái về triển khai hệ thống giao dịch mới.
Hướng tới nâng hạng thị trường.
Việt Nam là một trong năm quốc gia chịu tác động lớn của biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, đã có những cam kết rất mạnh mẽ đối với việc chuyển đổi xanh.
Với những bước đi rất cụ thể.
Theo chiến lược quốc gia về biến đổi khí hậu đã được chính phủ ban hành.
Đến năm 2030, tổng phát thải khí nhà kính quốc gia sẽ giảm 43.
5 lĩnh vực: năng lượng, nông nghiệp, lâm nghiệp, chất thải và công nghiệp.
Sẽ phải cắt giảm mạnh lượng phát thải khí carbon trong quá trình sản xuất.
Hoàn thành các mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính là việc không đơn giản.
Nhưng đây sẽ là cơ hội để doanh nghiệp, địa phương và các ngành kinh tế.
Chuyển mình với các chiến lược dài hạn.
Hiện nhiều doanh nghiệp Việt cũng đang chủ động chuyển đổi xanh trong sản xuất.
Đối với ngành gỗ, việc xanh hóa chuỗi cung ứng đang là việc làm cấp thiết.
Khi Việt Nam sẽ thành lập, tổ chức vận hành thí điểm sàn giao dịch carbon.
Từ năm tới và đến năm 2028 sẽ chính thức vận hành.
Theo báo cáo nghiên cứu thị trường của S&P Global, chỉ số quản trị mua hàng.
Của ngành sản xuất Việt Nam PMI đã ghi nhận sự tăng trưởng trở lại ngay từ đầu năm.
Tình hình kinh tế cải thiện khiến số lượng đơn hàng đặt mới tăng trở lại.
Với khí thế lao động sôi nổi tại các nhà máy.
Nhiều doanh nghiệp kỳ vọng năm 2024 sẽ là một năm phục hồi mạnh mẽ của doanh nghiệp.
Trong tháng đầu tiên của năm 2024, chỉ số PMI của Việt Nam tăng lên mức 50,3 điểm.
so với 48,9 điểm của tháng trước đó.
Các nhà sản xuất Việt Nam cũng ghi nhận sự tăng trưởng trở lại khi số lượng đơn đặt hàng mới.
Và sản lượng đều tăng cao.
Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham nhận định.
Sự phục hồi kinh tế của Việt Nam sẽ có những hướng đi rõ ràng.
Để tiếp tục duy trì đà tăng trưởng này, các doanh nghiệp cần tập trung đổi mới.
Xây dựng quan hệ thương mại mạnh mẽ hơn với các thị trường xuất khẩu trọng điểm.
Và nâng cao giá trị xuất khẩu thông qua chế biến.
Có đến 70% doanh nghiệp Việt Nam được khảo sát mới đây cho biết sẽ tăng ngân sách.
Cho đổi mới trong ít nhất 2 năm tới.
Làm chủ công nghệ sẽ là chìa khóa thành công của các doanh nghiệp Việt Nam trong kỷ nguyên số.
Theo báo cáo chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2023, Việt Nam hiện đã xếp hạng 46 trên 132 quốc gia.
Nền kinh tế, tăng 2 bậc so với năm 2022.
Nhờ vậy, Việt Nam đang trở thành một trong những điểm đến của các tập đoàn công nghệ toàn cầu.
Không chỉ đáp ứng sản xuất mà còn cho nghiên cứu phát triển công nghệ.
Còn theo báo cáo những người khổng lồ mới nổi ở châu Á Thái Bình Dương do ngân hàng HSBC.
Và công ty kiểm toán toàn cầu KPMG công bố, Việt Nam đang là một trong các quốc gia.
Có môi trường khởi nghiệp trẻ và năng động bậc nhất châu Á.
Đây chính là nguồn lực cho đổi mới sáng tạo quốc gia.
Năm nay, nhiều hộ dân tại vùng duyên hải Nam Trung Bộ đã ăn Tết lớn hơn khi lợi nhuận tăng cao.
Từ việc bán tôm hùm, đặc biệt khi tôm hùm xanh đã được xuất khẩu chính ngạch.
Mang lại giá trị lớn cho nghề nuôi tôm.
Hiện nay 1 kg tôm hùm xanh đang có giá 1.150.000 đồng một kg.
Lợi nhuận liên tục tăng cao kể từ khi người dân tham gia cùng với doanh nghiệp.
Liên kết để xuất khẩu chính ngạch.
Dù phải thực hiện các yêu cầu nuôi rất khắt khe, nhưng ngư dân đã ổn định được đầu ra.
Giá cả tăng mạnh.
Tỉnh Phú Yên và Cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đang phối hợp.
Xúc tiến với đối tác để đầu năm nay sẽ có thêm một hợp tác xã nuôi tôm hùm ở Phú Yên.
Được xuất khẩu tôm hùm chính ngạch sang Trung Quốc.
Tháng đầu năm 2024, xuất khẩu cà phê của Việt Nam đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Khi tăng mạnh 61,6% về khối lượng và tăng gấp đôi về giá trị so với cùng kỳ của năm 2023.
Tháng 1 năm 2024, xuất khẩu cà phê đạt 230.000 tấn với giá trị 623 triệu đô la Mỹ.
Tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Giá cà phê tại các vùng trồng trọng điểm theo đó cũng liên tục giữ ở mức cao.
Trong khoảng 78.200 đến 79.400 đồng một kg.
Với xu hướng tăng giá như hiện nay, nhiều thương lái dự báo giá cà phê trong nước.
Có khả năng sẽ vượt mốc 80.000 đồng một kg.
Nguyên nhân chủ yếu là do nguồn cung ở mức thấp, nhiều nhà nhập khẩu với tâm lý sợ thiếu hàng.
Đang tích cực thu mua nhiều hơn, đẩy giá cà phê tăng cao.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, xuất khẩu hạt tiêu của Việt Nam.
Trong tháng 1 đã đạt 20.000 tấn, tăng 60% về lượng và tăng 84% về trị giá.
So với cùng kỳ năm trước.
Tháng 1 xuất khẩu hạt tiêu của Việt Nam đạt 20.000 tấn, trị giá 79 triệu đô la Mỹ.
Giá xuất khẩu bình quân ước đạt 3.953 đô la Mỹ một tấn, tăng khoảng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Về cơ cấu chủng loại, Việt Nam chủ yếu xuất khẩu hạt tiêu đen.
Tỷ trọng chiếm gần 70% tổng lượng và gần 71% tổng kim ngạch xuất khẩu hạt tiêu của cả nước.
Tăng trưởng xuất khẩu hạt tiêu đen đã tác động tích cực lên toàn ngành.
Vụ thu hoạch hạt tiêu năm 2024 đã bắt đầu tại một số vùng trồng.
Tuy nhiên, lượng thu hoạch rải rác tại một số huyện và chưa nhiều.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu nên vụ thu hoạch năm nay chậm hơn năm trước.
Dự kiến sản lượng chỉ đạt 170.000 tấn, giảm 10,5% so với năm 2023.
Giá hạt tiêu tại thị trường nội địa theo đó cũng tăng do nguồn cung hạn chế.
Theo thông tư 34 của Bộ Giao thông Vận tải, kể từ ngày 1 tháng 3 tới sẽ tăng trần giá vé máy bay nội địa.
Thông tư sửa đổi khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông cơ bản.
Các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần là 1,6 triệu đồng một vé một chiều.
Với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1,7 triệu đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng từ 50.000 đến 250.000 đồng một vé một chiều.
So với quy định cũ, phụ thuộc vào độ dài từng đường bay.
Mức giá tối đa đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay.
Trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ cho cảng hàng không.
Bao gồm giá phục vụ hành khách và giá bảo đảm an ninh hành khách, hành lý, khoản giá dịch vụ với các hạng mục tăng thêm. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống.